Cov 2 vào ngày thứ 7 và ngày thứ 14 cách ly tự trả phí đối với người thuộc diện cách ly. Yêu cầu người về đến từ thành phố Hồ Chí Minh liên hệ khai báo y tế tại trạm y tế xã, phường, thị trấn nơi cư trú để được hướng dẫn cách ly y tế tại nhà nơi lưu trú theo quy định. Trường hợp không khai báo, không chấp hành sẽ bị xử phạt nghiêm theo quy định của chính phủ.
Bên cạnh đó tạm dừng các hoạt động vận chuyển hành khách từ Đồng Nai đi thành phố Hồ Chí Minh và chiều ngược lại.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự, Công an huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An vừa triệt xóa một chuyên án ma túy.
Bắt một đối tượng, thu giữ 980 viên ma túy tổng hợp và gần 56 gam heroin.
Vào ngày 2 tháng 6, tại khu vực cây xăng Cầu Rộ thuộc địa phận xóm Nam Phong.
Thị xã Ngọc Sơn, huyện Thanh Chương, công an huyện Thanh Chương đã bắt quả tang đối tượng Vi Văn Thôn.
Chú bản Xốp Mạt, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương khi đang vận chuyển ma túy.
Vi Văn Thôn là đối tượng nghiện ma túy, đối tượng thường xuyên mang ma túy từ huyện miền núi Tương Dương.
Xuống giao dịch mua bán phân phối cho các điểm bán lẻ ma túy trên địa bàn huyện Thanh Trương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa tạm giữ đối tượng Võ Thanh Tùng và Nguyễn Hữu Thanh An.
Trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Vào chiều ngày 2 tháng 6 tại khu vực khóm Vĩnh Hưng, thị trấn Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh phát hiện bắt quả tang An đang thu tiền lãi của người vay.
Từ lời khai của An và những người liên quan, ngay trong đêm, lực lượng công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Võ Thanh Tùng.
Tiếp tục thu giữ danh sách những người cho vay tiền, 200 triệu đồng tiền mặt và hai cây mã tấu.
Vào ngày 3 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tiến hành bắt giữ Tùng, thu giữ một điện thoại di động.
Qua điều tra xác định, Tùng đã thuê An thu tiền lãi trên 60 người vay với lãi suất hàng tháng từ 10 đến 30%.
Hàng ngày Tùng thuê An đi thu tiền lãi và trả công cho An khoảng 7 triệu đồng một tháng.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã tạm giữ Lương Thị Oanh, chú xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá và 14 đối tượng khác để làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Khoảng giờ 30 phút cùng ngày, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá đã đột kích vào các tụ điểm lắc tài xỉu ăn tiền.
Ở tổ 14 ấp Tà Tây, xã Phi Thông, Rạch Giá, bắt giữ 15 đối tượng cùng tang vật là một bộ tài xỉu, số tiền gần 100 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Oanh khai nhận đứng ra tổ chức lắc tài xỉu và thu tiền.
Đồng thời thuê hai người phụ nữ là Nguyễn Thị Bích Như và Danh Thị Thủy đứng ra lắc tài xỉu.
Hai người đàn ông là Lương Văn Tùng và Lương Văn Cọi cảnh giới từ xa.
Tụ điểm đánh bạc này Oanh đã tổ chức nhiều ngày qua bất chấp dịch bệnh COVID-19 đang bùng phát trong cộng đồng.
ngoại truyền thông tin về tổ chức lắc tài xỉu tổ chức dịch bệnh covid mười chín đang bùng phát trong cộng đồng